Kính chào quý khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới được phát trên truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những tin tức nổi bật tuần qua cũng như các sự kiện diễn ra đầu năm mới 2018 trên địa bàn thủ đô sẽ mở đầu cho chương trình của chúng tôi.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội đều chuyển biến tích cực, đời sống nhân dân được quan tâm, hộ nghèo giảm. Năm 2018, thủ đô Hà Nội phấn đấu cùng thực hiện các mục tiêu của năm bản lề, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng thủ đô văn minh, xứng đáng với niềm mong đợi của cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng với những thành tựu của thủ đô Hà Nội.
Nhấn mạnh Hà Nội đã thực hiện xuất sắc nhiệm vụ được Trung ương giao, Hà Nội xứng đáng là thủ đô, là thành phố đầu tàu của cả nước.
Hà Nội còn là mảnh đất lành để cả nước về với thủ đô làm việc và sinh sống.
Tổng Bí thư luôn tự hào là công dân, là đại biểu Quốc hội, là người con của quê hương thủ đô Hà Nội, luôn gắn bó và được nhân dân Hà Nội tin yêu.
Tổng Bí thư mong muốn Đảng bộ thành phố Hà Nội phát huy truyền thống thành phố Văn Hiến, anh hùng, thành phố Hòa bình, thành phố được bạn bè ngợi ca là lương tri phẩm giá con người.
Chúc mừng năm mới, Đảng bộ và nhân dân thành phố Hà Nội, Tổng Bí thư gửi tới mọi gia đình tình cảm trìu mến.
Chúc Hà Nội năm mới Mậu Tuất phát triển, tiếp tục là đầu tàu khỏe khoắn để kéo cả nước phát triển rực rỡ.
Trong đêm giao thừa, Tổng Bí thư đã đến dâng hương trước tượng đài Đức vua Lý Thái Tổ, người đã khai sáng ra kinh thành Thăng Long.
Cũng bên bờ hồ Hoàn Kiếm, Tổng Bí thư đã vào dâng hương tại đền Ngọc Sơn, nơi thờ Đức Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, vị anh hùng dân tộc, nhà văn hóa vĩ đại trong lịch sử Việt Nam.
Trong khoảnh khắc vô cùng thiêng liêng khi năm mới đang đến rất gần, Tổng Bí thư đã hòa vào dòng người đón giao thừa, dừng lại trò chuyện với nhân dân Hà Nội, thăm hỏi các công nhân công ty môi trường.
Tất cả đều rộn rã tiếng cười và tình cảm đặc biệt dành cho Tổng Bí thư, gửi gắm niềm tin vào Đảng và sự chuyển mình của đất nước trong năm mới Mậu Tuất.
Trong không khí vui tươi của ngày đầu xuân mới, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đoàn đại biểu thành phố Hà Nội.
Đã đến dâng hương tại nhà 67 thuộc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, thay mặt lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã báo cáo trước anh linh của người về những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã đoàn kết.
Chung sức chung lòng phấn đấu đạt được trong năm qua.
Bước sang năm 2018, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội nguyện nỗ lực không ngừng.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Bác.
Thực hiện thật tốt lời căn dặn của Bác Hồ, xây dựng thủ đô ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn, đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo thành phố đã đến dâng hương tưởng niệm tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tưởng nhớ công ơn các bậc tiền nhân đã có công khai sáng, bảo vệ non sông đất nước và Thăng Long Hà Nội.
Trong đêm giao thừa, người dân thủ đô Hà Nội cùng đổ ra đường để hưởng không khí hân hoan chào năm mới Mậu Tuất 2000.
Thời tiết xe lạnh càng khiến không khí đón giao thừa trở nên náo nức hơn khi mọi người cùng ra đường trong đêm cuối cùng của năm cũ.
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ đếm ngược sang năm mới Mậu Tuất 2018 đã điểm.
Pháo hoa rực sáng bầu trời cũng là lúc không khí hân hoan, rộn ràng chào đón năm mới tràn đầy niềm vui của người dân đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ, chào đón năm mới Mậu Tuất 2018, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất cả mọi người.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, thuận tiện cho việc đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2017.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu tạm dừng việc đào đường từ ngày mười đến ngày 21 tháng 2.
Tức là từ ngày 25 tháng Chạp năm Đinh Dậu đến ngày 6 tháng Giêng năm Mậu Tuất.
sở giao thông vận tải hà nội yêu cầu tạm dừng việc đào đường từ ngày mười đến ngày hai mươi một tháng hai
Sở kiểm tra, xử lý các đơn vị không chấp hành yêu cầu trên.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn 35 điểm thường xuyên ùn tắc trong giờ cao điểm.
Cần được tập trung xử lý trong năm 2015.
Trong năm 2018, Hà Nội sẽ mở thêm 14 tuyến xe buýt hoạt động trong khu vực nội và ngoại thành thủ đô.
Tuyến đầu tiên trong số các tuyến buýt này đã khai trương ngày tám.
Tháng 2, tuyến 108 kết nối các xã phía đông của huyện Phú Xuyên với bến xe Thường Tín, cự ly tuyến là hơn 30 km.
Đại diện Tổng công ty Vận tải Hà Nội cho biết, mục tiêu các tuyến buýt mới mở trong năm 2018 là kết nối khu vực đông dân cư thuộc các huyện ngoại thành.
Hành khách tiếp cận xe buýt khó khăn sẽ được trung chuyển, kết nối ra các trục giao thông chính hướng vào trung tâm.
Tết đến xuân về, tiết trời ấm áp mang hơi thở tươi mới của mùa xuân Mậu Tuất.
Không khí du xuân tại thủ đô như rộn ràng hơn, tươi vui hơn.
Khu vực tượng đài Lý Thái Tổ không chỉ được biết đến là công trình văn hóa có ý nghĩa to lớn, thể hiện tấm lòng của con cháu với tổ tiên và đạo lý cao đẹp uống nước nhớ nguồn.
Mà nơi đây còn là điểm vui chơi của người dân vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong tiết trời xuân ấm áp, đông đảo người dân đã tới đây dạo chơi và tận hưởng không khí xuân.
Mùa xuân thì nói chung là nhân dân nói chung và gia đình tôi nói riêng thì thường là đi đón cái sắc khí mùa xuân.
Mà Hồ Gươm là trung tâm Hà Nội, tượng đài Lý Thái Tổ thì là một cái điểm lịch sử nhớ lại công ơn của các bậc tiền bối là dời đô về đất này.
Trong năm mới này, tôi hy vọng là toàn thể mọi người cũng như gia đình tôi sẽ có một sức khỏe khỏe mạnh hơn, gia đình hạnh phúc hơn, an khang hơn.
Hôm nay thời tiết mùng 2 rất là đẹp, trời nắng ấm thì mọi người trẻ con thì mặc áo dài, thanh niên mặc áo dài, thời tiết là đẹp.
Thì nhà tôi thì ở cách đây khoảng có 2 cây thôi. Thì tôi thường Tết nào cũng ra đây cho trẻ con đi chơi và chụp ảnh.
Thì năm nào nhà tôi cũng đi lên Hồ Gươm để chụp ảnh, gọi là kỷ niệm dấu ấn của một năm.
Thì năm nay mùng 2 Tết tiết trời rất là đẹp, thế nên là gia đình tôi lên đây để chụp ảnh.
Kỷ niệm. Cũng năm nay thì là các cháu cũng lớn hơn nên là hy vọng là có nhiều kiểu ảnh đẹp ghi giữ kỷ niệm ở Hồ Gươm.
Tiết trời Hà Nội năm nay thuận lợi cho người dân thủ đô du xuân chúc Tết.
Những niềm vui, những câu chúc, nụ cười trong đầu xuân mới đã tạo nên hương sắc của mùa xuân ở đất Hà Thành.
Bên cạnh đó, tại Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám tổ chức Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018 và triển lãm thư pháp với chủ đề Hiền tài.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức mỗi dịp Tết đến xuân về.
Từ xưa tới nay, cứ vào dịp Tết Nguyên đán truyền thống, xin chữ và cho chữ đầu năm đã trở thành một nét văn hóa đối với dân tộc Việt.
Hội chữ xuân năm nay có sự tham dự của hơn 60 ông đồ.
Họ đều là những người trải qua nhiều cuộc thi sát hạch về viết chữ để được góp mặt tại đây.

hội chữ xuân năm nay có sự tham dự của hơn sáu mươi ông đồ
Thể được tôn vinh như là quan họ, hát xoan, bài chòi, ca trù. Kế thừa và phát huy những kết quả của Hội chữ Xuân các năm qua, ban tổ chức Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2018 còn tái hiện lại không gian Tết Việt xưa đậm chất làng quê. Tại Hội chữ Xuân, du khách còn được tham gia trải nghiệm và tìm hiểu các quy trình làm giấy gió, tranh dân gian hàng trống, đông hồ và kim hoàng.
Nhiều gian hàng làng nghề truyền thống như lụa tơ tằm, sơn mài khảm trai, mây che đan nghệ thuật, gốm sứ cũng được giới thiệu tại đây.